Với việc chuẩn bị ký kết Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư IPA vào ngày 30 tháng 6 tới đây.
Thì chắc chắn là Việt Nam ta sẽ nhận được không ít những cơ hội và cả những thách thức.
Đó cũng là chủ đề chính của hội nghị diễn ra ngày hôm nay tại Hà Nội do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp với Bộ Công Thương và Phòng Thương mại Công nghiệp Việt Nam tổ chức.
Ngày 30 tháng 6 tới đây, Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA sẽ được ký kết.
Các hiệp định thương mại được ký kết là cơ hội để mở rộng thị trường cho xuất khẩu, đặc biệt là xuất khẩu các mặt hàng nông sản.
Tuy nhiên, bên cạnh những thuận lợi còn có những thách thức do các nước tham gia có thể giảm thuế suất.
Nâng cao các hàng rào phi thuế quan và kiểm soát nghiêm ngặt hơn nên các sản phẩm nông sản bị cạnh tranh gay gắt hơn.
Cũng phải cố gắng cao nhất, khu vực doanh nghiệp doanh nhân cũng phải cố gắng cao nhất, khu vực người dân cũng phải cố gắng cao nhất. Có như vậy chúng ta mới tạo ra một hệ sinh thái hoàn chỉnh, hay nói đúng hơn là một hệ liên kết từ khâu tổ chức sản xuất đến khâu tổ chức chế biến, đến khâu tổ chức thương mại.
Cùng tạo thành một cái chuỗi khép kín, chặt chẽ, đồng bộ giữa các ngành hàng, giữa các khu vực.
Tại hội nghị, đại diện các địa phương và hiệp hội ngành hàng cũng đề xuất các bộ ngành trung ương.
Cần tiếp tục quan tâm hỗ trợ những thông tin liên quan đến các hiệp định thương mại tự do trong hội nhập.